Phát huy những kết quả đạt được từ cuộc vận động tuổi trẻ Tây Ninh làm theo lời Bác, đến nay cuộc vận động đã trở thành việc làm thường xuyên, lan tỏa, thúc đẩy thanh niên tỉnh Tây Ninh học tập, phấn đấu, tiếp nối và phát huy lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đâu đảng cần, thanh niên có, việc gì khó có thanh niên, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Tây Ninh.
Anh Võ Tấn Lộc, bí thư đoàn trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Trỗi, tỉnh Tây Ninh, không chỉ là một đảng viên trẻ ưu tú hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong công tác, mà còn là một thầy giáo gương mẫu, một cán bộ đoàn cơ sở năng nổ, nhiệt tình, gần gũi với đoàn viên, có những sáng kiến, ý tưởng hay trong thực hiện công tác đoàn cũng như công việc giảng dạy chuyên môn.
Với những thành tích nổi bật trong công tác sinh hoạt sáng tạo, anh Lộc là một trong 45 gương thanh niên tiêu biểu làm theo lời Bác, đã được vinh danh và nhận bằng khen của Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh.